Vụ dùng súng cướp tiền tại ngân hàng Techcombank Sóc Sơn, Hà Nội.
Vào ngày hôm nay, ngày 30 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ cướp.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank chi nhánh Sóc Sơn Hà Nội cách đây 5 tháng.
Bị cáo Trần Hữu Trung sinh năm 1991, trú tại tỉnh Quảng Ninh, bị phạt 23 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp với bản án 7 năm tù về tội cố ý gây thương tích do Tòa án Nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh tuyên phạt vào năm 2000.
Như vậy hình phạt chung mà bị cáo Trung phải chịu đó là 30 năm tù.
Hai bị cáo Giáp Ngọc Ninh chú tại tỉnh Bắc Giang bị tòa tuyên phạt 24 tháng tù và Chu Đức Chính chú tại Bắc Giang bị phạt 9 tháng tù cùng tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ và vay tiền của người khác để đánh bạc trên mạng, cho nên Trần Hữu Trung đã nảy sinh ý định đi cướp tiền tại ngân hàng để trả nợ.
Vào chiều ngày 20 tháng 4 năm 2020, Trung mang theo một khẩu súng K59, bên trong súng có 6 viên đạn và một hộp tiếp đạn phụ.
Đến ngân hàng Techcombank ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội đề nghị được rút số tiền là 900 triệu đồng.
Nhân viên ngân hàng yêu cầu xuất trình chứng minh thư thì Trung nói quên rồi đi ra ngoài lấy xe máy đi lòng vòng.
Một lúc sau, Trung quay lại ngân hàng, dựng xe ở ngoài rồi đi thẳng vào phòng giao dịch.
Chĩa súng K59 bắn về phía các nhân viên ngân hàng yêu cầu đưa tiền.
Một nhân viên của ngân hàng đang ngồi ở quầy giao dịch bấm chuông báo động, làm bị cáo hoảng sợ chạy ra ngoài cửa bỏ trốn.
Trên đường bỏ chạy, Trung đã cầm súng bắn một phát để ngăn chặn việc truy đuổi của lực lượng chức năng.
Quá trình Trung bỏ trốn, mặc dù Giáp Ngọc Ninh và Chu Đức Chính biết việc trước đó Trung đi cướp ngân hàng.
Song hai bị cáo này vẫn giúp cho Trung cất giấu xe máy và bỏ trốn.
Trong khi đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay cũng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với 7 bị cáo.
Trong đó nữ bị cáo Trịnh Thị Huy là người đã chủ mưu thuê 6 bị cáo còn lại để đi đánh người yêu của con gái nhằm mục đích là dằn mặt.
Theo đó, ba bị cáo phạm tội giết người là Thạch Hoàng Việt, Huỳnh Ngọc Nhân cùng bị phạt 13 năm tù và 12 năm tù.
Đối với bị cáo Phạm Cường, bốn bị cáo còn lại phạm tội cố ý gây thương tích đó là Trịnh Thị Huy, Lữ Thanh Phong và Đặng Văn Nhanh, mức án 5 cho đến 10 năm tù.
Theo cáo trạng, con gái của Huy là Lê Thị Ngọc Tuyền có quan hệ tình cảm yêu đương với Trần Trương Hiếu Lĩnh, trú tại Bạc Liêu.
Tuy nhiên, phát hiện Lĩnh đã có vợ con, Huy đã kịch liệt phản đối mối quan hệ này nhưng không được.
Vào ngày 5 tháng 5 năm 2019, Huy đã tìm gặp Phong để nhờ người tìm đánh giàn mặt với Lĩnh với thủ lao là 5 triệu đồng.
Tại đây Phong giới thiệu cho Huy, Hoàng Việt. Hoàng Việt đã rủ thêm Nhanh, Nhân, Quốc Việt và Cường để cùng đi đánh Lĩnh khiến nạn nhân tử vong.
Ngoài mức hình phạt như trên, các bị cáo phải liên đới bồi thường cho gia đình bị hại theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời phải cấp tiền hàng tháng để nuôi dưỡng con của bị hại cho đến hết 18 tuổi.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt.
Khẩn cấp ông Phạm Đình Quý là võ sư, tiến sĩ, giảng viên Đại học Tôn Đức Thắng để điều tra về hành vi vu khống.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã khởi tố vụ án và làm việc với ông Phạm Đình Quý, giảng viên trường Đại học Tôn Đức Thắng tp Hồ Chí Minh và ông Hoàng Minh Tuấn trú tại huyện Chư Quynh, Đắk Lắk, cũng là võ sư và là học trò của ông Quý.
Trong vụ án này, Công an tỉnh Đắk Lắk xác định ông Quý bị bắt giữ vì đã có hành vi phát tán tài liệu nhằm hạ thấp uy tín, vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Ông Quý đã được mời về công an tỉnh Đắk Lắk từ tối ngày 23 tháng 9 và đang bị tạm giữ tại đây để phục vụ công tác điều tra.
Và hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ vụ án.
Ngay sau đây mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 9 tại công ty in vải kỹ thuật số nằm trong hai căn nhà 5 tầng liền kề.
Nằm trên đường Nguyễn Hồng Đào, phường 14, quận Tân Bình, tp Hcm đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát trong căn nhà 5 tầng.
Phát hiện vụ việc, nhân viên công ty và người dân xung quanh nhanh chóng dùng bình chữa cháy khống chế nhưng không hiệu quả.
Lửa bốc cao khiến những người trong nhà phải buộc vải đu dây thoát.
Khỏi căn nhà. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều động nhiều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai công tác chữa cháy và giải cứu được hai nhân viên bị mắc kẹt trên tầng 2 của căn nhà.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định máy ép vải để ở tầng trệt phát sinh ra cháy trong lúc khởi động dẫn đến hỏa hoạn.
Hiện thiệt hại và nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra cảnh báo, đồng thời chuyển cơ quan công an điều tra việc nhiều đối tượng mạo danh.
Là đại diện của cơ quan nhà nước ban hành các văn bản cấp phép khai thác đất, vận chuyển sang lấp mặt bằng.
Tại dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, sân bay Long Thành để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thời gian qua, có các đối tượng đã tự xưng là ban quản lý dự án sân bay Long Thành và ban hành quyết định giả mạo.
Cho phép doanh nghiệp có tên gọi là công ty.
Cổ phần Tập đoàn Hải Hà được phép khai thác vận chuyển đất tầng phủ khi cải tạo mặt bằng dự án sân bay Long Thành.
Với khối lượng 9,6 triệu mét khối.
Từ quyết định này, các đối tượng tiến hành giao bán hoặc kêu gọi góp vốn hợp tác, đồng thời yêu cầu nạn nhân chuyển tiền đặt cọc.
Để đảm bảo thực hiện hợp đồng.
Do đó, bắt đầu từ tháng 8 năm 2020 đến nay, trên các trang Facebook Hội xe ben san lấp mặt bằng, Hội xe tải ben liên tục đăng các thông tin.
Cần số lượng lớn xe ben, xe cuốc để ký hợp đồng kinh tế vận chuyển đất Tần Phủ trong dự án sân bay Long Thành.
Và dự án tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng nhận được phản ánh liên quan đến một số văn bản có dấu hiệu giả mạo tài liệu cơ quan nhà nước.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, hiện nay tỉnh Đồng Nai chưa thành lập bất kỳ một cơ quan tổ chức nào với tên gọi.
Ban quản lý dự án sân bay Long Thành và vụ việc này được chuyển sang cơ quan công an điều tra xử lý.
Hiện nay, trong dự án khu dân cư tái định cư Lộc An Bình Sơn và khu vực 5.000 hectare thực hiện xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chưa triển khai các gói thầu về vận chuyển san lấp đất Tân Phú, do đó các hoạt động huy động phương tiện cơ giới để vận chuyển đất là không có thật.
Đây chỉ là thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng để chiếm đoạt tài sản.

Của Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Một điều cần lưu ý nữa là họ có thể họ lợi dụng những cái dự án mà có thật ở trên đấy để họ tiếp tục họ mượn cái đó.
Để họ kêu gọi cái sự góp vốn hay là gì của các doanh nghiệp thì cái đó cũng là một cái mà các cái đơn vị cần lưu ý.
Dự án sân bay Long Thành có diện tích 5.000 hectare được chia làm hai giai đoạn.
Trong giai đoạn 1, Đồng Nai sẽ giải phóng 1.810 hectare và bàn giao cho chủ đầu tư vào tháng 10 năm 2020.
Và đầu năm 2021 chủ đầu tư sẽ khởi công.
và đầu năm hai nghìn hai mươi một chủ đầu tư sẽ khởi công ba một trăm chín mươi hectare còn lại sẽ bàn giao vào cuối hai năm hai nghìn hai mươi một
Do đó, bên cạnh việc ngành chức năng điều tra xử lý, ngăn ngừa những thủ đoạn lừa đảo.
Thì các đơn vị tổ chức cá nhân cần nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy của các đối tượng xấu và tố giác tội phạm khi phát hiện hành vi vi phạm. Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản vượt qua Covid, hoàn thành tốt các chỉ tiêu thi đua.
Và đó là khẳng định của bí.
Thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tại hội nghị tổng kết 200 ngày thi đua chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.
Và tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng được tổ chức sáng nay.
Đợt thi đua 200 ngày từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 23 tháng 9 năm 2020 với bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đã đặt ra nhiều thách thức cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, với sự đồng thuận và quyết tâm cao của chính quyền và người dân thành phố.
10 nội dung thi đua đều hoàn thành vượt chỉ tiêu.
Trong đó, tăng trưởng kinh tế của thành phố trong quý 3 tăng 2,6%, 9 tháng tăng 2,1.
Cuộc vận động người dân không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Có hơn 98,4% phường xã thị trấn đạt tiêu chí sạch, không xả rác ra đường và kênh rạch.
814 trên 824 điểm ô nhiễm về rác thải được giải tỏa.
Ngoài ra, công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố có nhiều chuyển biến tích cực.
Số vụ vi phạm trật tự xây dựng giảm 75% so với 9 tháng đầu năm 2019.
Các công trình trọng điểm cũng được đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Tuyến đường sắt đô thị số 1 hiện đã hoàn thành 76% khối lượng.
Phấn đấu cuối năm 2021 khánh thành.